Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, chương trình giảm 70% lượng khí phát thải ô nhiễm không khí tăng thêm.
Do hoạt động giao thông vận tải giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020 đã đạt được kết quả tốt.
Và từ nay đến cuối năm 2020, thành phố sẽ triển khai đầu tư thêm 9 trạm quan trắc không khí tự động cố định.
Hiện tại các nút giao thông tập trung nhiều phương tiện tham gia giao thông.
Lượng khí CO giảm từ 19% đến 42%, bụi giảm từ 1% đến 29%, NOx giảm từ 76% đến 90% so với năm 2016.
Những kết quả này có được từ việc vận động người dân tăng cường sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Và tổ chức giao thông hiệu quả, tránh ung tắc.
Từ nay đến cuối năm 2020, thành phố sẽ triển khai đầu tư thêm 9 trạm quan trắc không khí tự động cố định.
Và một trạm quan trắc không khí tự động di động để kiểm soát chất lượng không khí.
Việc lắp đặt trạm quan trắc không khí tự động giúp việc dự báo chất lượng không khí nhanh hơn.
Để người dân nắm bắt các thông tin về chất lượng không khí mang tính kịp thời hơn.
Trong năm 2021, thành phố sẽ triển khai tuyến buýt nhanh BRT số 1 dài 23 km từ vòng xoay An Lạc đến ga Rạch Chiếc.
Có tổng vốn đầu tư 3.036 tỷ đồng, góp phần hạn chế phương tiện giao thông cá nhân.